Trong 2 ngày, ngày 29 và ngày 30 tháng 9 tại Đà Nẵng đã diễn ra hội thi hòa giải viên giỏi toàn quốc lần thứ 3 khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Hội thi có sự tham gia của các hòa giải viên cơ sở thuộc 16 tỉnh thành phố trong khu vực.
Nội dung thi tập trung vào những hiểu biết về pháp luật trong cộng đồng của hòa giải viên cơ sở.
Vòng chung khảo sẽ được tổ chức tại Hà Nội vào tháng 11 năm 2016 với sự tham gia của 12 đội thi đại diện cho ba khu vực trong cả nước.
Hiện nay cả nước có trên 117.000 tổ hòa giải với gần 670.000 hòa giải viên.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, cả nước tiếp nhận hơn 103.000 vụ việc hòa giải, trung bình tỷ lệ hòa giải thành đạt trên 73%.
Kết quả này cho thấy công tác hòa giải cơ sở tiếp tục thể hiện vai trò quan trọng trong gắn kết cộng đồng, bảo đảm ổn định trật tự toàn xã hội ở các khu dân cư.